Kính thưa quý vị, ngày 15 tháng 12, Công an quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa ra quyết định tạm giam 10 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua không gian mạng.
Qua công tác rà soát nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Công an tp hcm phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Do Nguyễn Thanh Hiển, sinh năm 1990, ngụ quận Tân Phú, tp Hcm và chín đối tượng có liên quan thực hiện.
Theo tài liệu thu thập được, Nguyễn Thanh Hiển với vai trò là người trực tiếp nhận tài khoản.
Rồi chia thành 8 tài khoản ở cấp thấp hơn, giao lại cho Bùi Anh Kha, Nguyễn Minh Khôi và một số người khác.
Sau đó Kha và Khôi tiếp tục chia nhỏ tài khoản để giao lại cho các đối tượng khác.
Với mục đích tổ chức cho các con bạc cá độ bóng đá để thu lợi bất chính.
Các đối tượng trong đường dây có tên đăng nhập trang bóng, mật khẩu đăng nhập.
Và có thể truy cập vào nhiều đường link khác nhau, dẫn đến nhà cái quản lý hệ thống và trực tiếp cá cược.
Quá trình kiểm tra rà soát dữ liệu điện tử, lực lượng chức năng xác định đến nay.
Các đối tượng đã sử dụng khoảng 95 tài khoản ngân hàng qua 7 ngân hàng khác nhau.
Để thực hiện giao dịch cá độ bóng đá.
Hiện công an quận Gò Vấp, tp hcm đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Củng cố tài liệu chứng cứ, xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá, bắt giữ bốn đối tượng cầm đầu và nhiều đối tượng có liên quan.
Đây là nhóm đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, trang bị súng quân dụng, vũ khí nóng để đòi nợ con bạc.
World Cup 2022 đã bước vào những trận đấu cuối cùng.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh mạnh.
Đến các loại tội phạm nói chung và tội phạm liên quan cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.